Thời gian qua, thời tiết nắng nóng kéo dài đã gây ra nhiều vụ cháy rừng liên tiếp tại thành phố Đà Nẵng.
Gây thiệt hại hàng chục hecta rừng.
Tri cục Kiểm lâm thành phố đã liên tục cảnh báo nguy cơ xảy ra cháy rừng trên diện rộng.
Và đề nghị các địa phương chỉ đạo theo dõi chặt chẽ việc thực hiện các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng.
Theo dự báo, miền Trung tiếp tục có nắng nóng kéo dài, nguy cơ cháy rừng cao.
Do đó, thành phố Đà Nẵng đã duy trì báo động cháy rừng ở cấp độ 5.
Lực lượng chức năng các cấp phối hợp chặt chẽ với các đơn vị quân đội và người dân trên địa bàn.
Luôn sẵn sàng nhân lực, phương tiện để tham gia thực hiện nhiệm vụ khi có tình huống nhằm bảo vệ tài nguyên rừng và tính mạng của nhân dân.

theo dự báo miền trung tiếp tục có nắng nóng kéo chặt chẽ việc thực hiện các biện pháp phòng cháy rừng và đề nghị các địa phương chỉ đạo theo dõi chặt chẽ việc thực hiện các biện pháp phòng cháy rừng và tính mạng của nhân dân
theo dự báo miền trung tiếp tục có nắng nóng kéo chặt chẽ việc thực hiện các biện pháp phòng cháy rừng và tính mạng của nhân dân